Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao Sở Quy hoạch Kiến trúc và các đơn vị liên quan.
Về việc chỉnh trang quy hoạch tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Theo đó, chỉnh trang tuyến phố này theo từng giai đoạn phù hợp.
Thiết kế nơi ngắm cảnh, đoạn kết nối bến Bạch Đằng và cảnh quan trước tòa nhà Sunqua.
Cải tạo cây xanh tại tuyến phố đi bộ theo hình thức xã hội hóa, hoàn thành trong tháng 10 năm 2019.
Trước đó, thành phố có kế hoạch chỉnh trang, tăng chiếu sáng và mảng xanh dạng thảm cây hoa.
Theo mùa, thêm đài phun nước hình hoa sen tại giao lộ Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Kết nối không gian tổng thể của phố đi bộ Nguyễn Huệ với khu vực công viên trước nhà hát thành phố.
Và trục đường Lê Lợi, kết nối không gian các trục đường Nguyễn Huệ, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi.